Sau gần một tuần ra khơi, nhiều tàu cá có công suất lớn của bà con ngư dân Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã khai thác trúng vụ thủy hải sản, chủ yếu là mực ống và mực lá.
Hàng chục phương tiện tàu thuyền của các ngư dân các xã Tiến Thủy, Quỳnh Nghĩa, Quỳnh Long của huyện Quỳnh Lưu đã cập cảng Lạch Quèn.
Sau ngày ra khơi, nhiều tàu cá có công suất lớn của bà con ngư dân đã khai thác được 15 đến 20 tấn thủy hải sản, chủ yếu là mực ống và mực lá.
Có tàu trong một đêm đã đánh được 6 tạ mực tươi, mực được mùa lại được giá, giá mực giao động tại bến từ 90.000 đến 220.000 đồng một kg.
Mực tươi là loại hải sản không chỉ được thị trường trong nước ưa chuộng, mà còn là sản phẩm được chọn đi xuất khẩu sang Trung Quốc và các nước trong khu vực Đông Nam Á.